Thưa quý vị, vào tối qua tại tuyến đường thành phố Lai Châu đi xã Nậm Tăm thuộc địa phận xã Nậm Tăm, huyện Sìn Hồ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu đã bắt quả tang Cứ A Hàng đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 12 bánh heroin, một điện thoại di động, một xe máy và một số giấy tờ tùy thân có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Hàng khai nhận đã móc nối với các đối tượng ở huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Để hoạt động mua bán ma túy từ huyện Mường Nhé, Điện Biên mang đi các tỉnh dưới xuôi để tiêu thụ.
Đang trên đường vận chuyển thì bị bắt giữ.
Công an tỉnh Trà Vinh vào ngày hôm nay cho biết liên quan đến vụ cướp cửa hàng vàng tại thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ số vàng được các đối tượng cất giấu tại khu vực ấp Đầu Rồng B, xã Mỹ Chánh, huyện Châu Thành.
Như truyền hình Công an Nhân dân đưa tin vào khoảng 18 h 30 phút ngày 30 tháng 11.
Tại một cửa hàng vàng ở thị trấn Châu Thành đã xảy ra vụ việc hai đối tượng dùng súng để cướp tài sản.
Trong đêm, cơ quan công an đã bắt giữ lại Thế Việt, 21 tuổi, chú huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, khi đối tượng đang trốn ở Tiền Giang.
Đối tượng còn lại là Huỳnh Hải Quang, 37 tuổi, ngụ ở khóm 9, phường 4, thành phố Trà Vinh.
Trên đường tháo chạy đã bị tai nạn giao thông ở xã Bình Phú, huyện Càng Long và tử vong tại chỗ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã thu giữ hai khẩu súng, 75 viên đạn trì, một xe mô tô và nhiều đồ vật có liên quan.
Và tập trung truy tìm số vàng bị cướp để trả lại cho bị hại.
Vào trưa ngày 2 tháng 12, lực lượng công an đã phát hiện một bịch ni lông màu đen bên trong có chứa nhiều trang sức bằng vàng.
Được giấu trong bụi cây gần con kênh thuộc ấp Đầu Rồng B và qua kiểm tra bước đầu, công an xác định số trang sức có trọng lượng hơn 80 chỉ vàng 18 carat.
Đồng thời lập biên bản tạm giữ để xử lý theo quy định.
Tại tỉnh Đồng Nai, một nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen đòi tiền con nợ theo kiểu xã hội đen đã bị bắt giữ và khởi tố về hành vi cướp tài sản.
Đó là Nguyễn Đức Thắng, Tạ Văn Thiệp cùng thường trú tại thành phố Hải Phòng, Nguyễn Thanh Hồng, thường trú tại thành phố Biên Hòa và Phạm Mạnh Tuấn, trú tại tỉnh Nam Định.
Đáng chú ý là nhóm đối tượng này liên kết tạo ra những cạm bẫy rất tinh vi. Người vay khi mắc phải thì khó có khả năng thoát ra được.
Đêm 15 tháng 11, qua công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt quả tang nhóm đối tượng trên đang đánh đập, đe dọa, uy hiếp, cướp tiền của một phụ nữ đã vay nặng lãi của chúng tại một quán nước giải khát trên địa bàn khu phố 3, phường Trảng Dài.
Vật chứng thu giữ là tiền, điện thoại di động cùng phương tiện có liên quan đến các đối tượng.
Khám xét nhanh nơi ở của bốn đối tượng trên, trong đó có tiệm cầm đồ tháng 15 tại khu phố 4C, phường Trảng Dài.
Nơi đối tượng Thắng và Thiệp.
Đang ở, lực lượng phá án phát hiện thu giữ một số hung khí nguy hiểm và nhiều tài liệu có liên quan.
Các cái đối tượng này thì hoạt động rất là manh động, nó thể hiện cái tính chất côn đồ và coi thường pháp luật. Chúng nhiều lần đến nhà bị hại, lợi dụng cái việc bị hại làm ăn thua lỗ và nó đẩy cái bẫy tín dụng đen vào cho cái bị hại này dính, và nó thay phiên nhau đến nhà khủng bố tinh thần. Khi mà biết được bị hại này có cái nguồn tiền, chúng gom các cái thành viên lại, các cái nhóm để đòi nợ lại và bắt giữ bị hại này, khống chế, uy hiếp tinh thần và thậm chí là đánh đập nạn nhân để yêu cầu nạn nhân phải tìm mọi cách xoay được tiền để trả cho chúng.
Được biết, nhóm đối tượng này liên kết tạo ra những cạm bẫy rất tinh vi. Người.
Vay mắc phải khó thoát ra được.
Khi nạn nhân hết khả năng chi trả, chúng gọi điện thoại, nhắn tin, sử dụng các đối tượng có tiền án tiền sự, xăm mình tìm đến nơi ở, nơi làm việc của bị hại và người thân, chửi bới, đe dọa, uy hiếp tinh thần, đánh đập, ép buộc phải trả nợ.
Thậm chí đi đâu cũng phải thông báo và gửi định vị cho chúng biết.
Trường hợp nữ nạn nhân được lực lượng công an giải cứu đêm 15 tháng 11 từng vay tiền của nhiều đối tượng trong nhóm, trong đó có khoản vay khoảng hơn 100 triệu đồng từ đầu tháng 8 năm 2000.
Nhưng đến giữa tháng 11 năm 2023 bị chốt lãi và gốc phải trả lên đến 1,3 tỷ đồng.
Do không có tiền trả nợ nên bị các đối tượng kè ép đến quán nước giải khát trên đánh đập, đe dọa, uy hiếp.
Tôi cảm thấy số tiền quá cao nên tôi đã hết khả năng chi trả, cho nên tôi đã xin cho tôi có cơ hội được làm để trả nợ.
Nhưng mà các đối tượng không chịu và dồn ép tôi đến một quán cà phê để.
Để bắt tôi phải cầu cứu những người thân mang tiền đến.
Xong cái sự việc đấy em mới cảm thấy là mình ân hận và có lỗi.
Việc ngăn chặn xóa sổ kịp thời được nhóm tín dụng đen hoạt động manh động kể trên đã góp phần răn đe.
Phòng ngừa loại tội phạm này hoạt động biến tướng phức tạp, giữ vững được an ninh trật tự địa phương.
Củng cố thêm niềm tin của nhân dân và lực lượng công an.
Qua đây, cơ quan công an khuyến cáo mọi người dân.
Có nhu cầu vay vốn nên đến các tổ chức tín dụng có uy tín để làm thủ tục vay.
Tuyệt đối không vay của những đối tượng bên ngoài xã hội để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Đồng thời đề nghị những ai là nạn nhân của nhóm đối tượng trên liên hệ ngay với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Để cung cấp thông tin phục vụ công tác điều tra làm rõ.
Củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm hành vi phạm tội của từng đối tượng.
Phá khóa, đột nhập vào nhà dân để trộm 10 lượng vàng 18K và 24K.
Nguyễn Vũ Hảo, 27 tuổi, trú ở huyện Trần Văn Thời đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Phối hợp cùng lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan công an, Hảo khai trong quá trình về nhà tại Cà Mau chơi đã di chuyển trên các tuyến đường.
Theo dõi nhà nào khá giả, thường xuyên vắng nhà thì thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tài sản trộm được Hảo khai đã đem đi bán lấy tiền tiêu xài. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ một đối tượng về hành vi vận chuyển pháo nổ.
Đối tượng bị bắt cùng với tang vật liên quan là hơn 1 tấn pháo.
Qua công tác nắm tình hình vào lúc 1 giờ 10 phút ngày 1 tháng 12 tại ấp Tua 2, xã Đồng Khởi, huyện Châu Thành.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh.
Phối hợp cùng với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Tây Ninh và Công an huyện Châu Thành.
Phát hiện đối tượng Lê Xuân Vinh, trú tại tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại tỉnh Bình Dương.
Điều khiển xe ô tô tải nghi vấn vận chuyển hàng cấm nên đã dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe của đối tượng có nhiều loại pháo nổ, tổng trọng lượng hơn 1 tấn.
Bước đầu Lê Xuân Vinh khai nhận toàn bộ số pháo trên đối tượng nhận vận chuyển thuê cho một người lạ.
Tại khu vực biên giới giáp danh với Campuchia để đem về tiêu thụ.
Khắp nơi ở thành phố Hồ Chí Minh, từ chân cầu, trạm xe bus, rào chắn công trình đến tường nhà dân.
Đều bị những hình ảnh vẽ bậy đeo bám trong thời gian dài vừa qua mà chưa có cách xử lý triệt để.
Nạn vẽ bậy lan rộng khắp nơi trên các con đường thành phố Hồ Chí Minh.
Từ trung tâm đến ngoại ô ngày càng trở nên phức tạp.
Trải dọc các tuyến đường như Tôn Đức Thắng, Hàm Nghi, Nguyễn Huệ, Nguyễn.
Bỉnh Khiêm, quận 1, Trường Sa, quận 3, Nguyễn Văn Trỗi, quận Phú Nhuận, Lê Trọng Tấn, Tân Phú.
Hình vẽ bậy xuất hiện đa dạng từ chân cầu, cửa cuốn nhà dân, tủ điện đến giải phân cách.
Từ các công trình nghìn tỷ đến tường nhà dân, bức tường nào cũng có thể trở thành nạn nhân của hình vẽ bậy.
Một số bức tường mới sơn lại, các công trình lớn như trường học, bệnh viện và điểm du lịch nổi tiếng.
Đều không thoát khỏi cuộc tấn công của sơn xịt và hình vẽ bậy.
Nhiều nỗ lực xóa bỏ hình vẽ bậy ngay lập tức bị thay thế bằng những tác phẩm mới.
Khu vực chợ tái lập cửa Nam chợ Bến Thành là một ví dụ, nơi những hình vẽ nguệch ngoạc xuất hiện không kiểm soát.
Vừa qua, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra giải pháp là lắp đặt camera để chấn chỉnh tình trạng này.
Mống mắt của mỗi con người có cấu trúc đường vân duy nhất và không thay đổi nhiều theo thời gian.
Đây là lý do vì sao chúng được nhiều nước sử dụng làm cơ sở dữ liệu để nhận dạng.
Trong luật căn cước mới vừa được Quốc hội thông qua nêu rõ thông tin trong cơ sở dữ liệu căn cước gồm thông tin nhân dạng, thông tin sinh trắc học gồm ảnh khuôn mặt, vân tay, mống mắt, ADN, giọng nói, nghề nghiệp.
Mống mắt là một cấu trúc mỏng hình tròn nằm trong mắt, có công dụng điều chỉnh đường kính và kích cỡ của đồng tử.
Mống mắt hiển thị dưới kính hiển vi theo hình sợi, các hốc, các thớ cơ, sắp xếp hoàn toàn khác nhau, tương tự như dấu vân tay.
Khi phân tích qua máy quét chuyên dụng, mống mắt ở mỗi người sẽ hoàn toàn khác nhau, là duy nhất, kể cả anh chị em sinh đôi.
Mống mắt không thay đổi theo thời gian, trừ trường hợp bị chấn thương hay nhiễm đồng.
Việc thu thập mống mắt và cơ sở dữ liệu căn cước mới sẽ cung cấp thêm các thông tin sinh trắc học định danh, giúp tăng mức độ chính xác trong nhận dạng trên thẻ căn cước mới.
Thưa quý vị, quyết tâm thực hiện thắng lợi chủ trương, chỉ đạo của các cấp lãnh đạo địa phương.
Về triển khai thực hiện đề án đô thị thông minh và chuyển đổi số giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Công an thành phố Thủ Đức đã tiên phong, chủ động phát huy tư duy sáng tạo và vận dụng hiệu quả.
Khoa học công nghệ trong thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Công trình sử dụng thiết bị bay không người lái drone trong công tác phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và vệ sinh môi trường, trật tự xây dựng, trật tự đô thị.
Là minh chứng điển hình, sinh động, đầy thuyết phục về sự kết hợp giữa quá trình tư duy, tâm huyết đổi mới.
Với kinh nghiệm thực tiễn chiến đấu của Công an thành phố Thủ Đức khi thực hiện sứ mệnh bảo vệ, giữ gìn cuộc sống bình yên của nhân dân.
Xuất phát từ cái yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự trên cái địa bàn thành phố Thủ Đức.
Cộng với lại thành phố Thủ Đức thì đang được định hướng xây dựng là một cái thành phố thông minh, sáng tạo, tương tác cao.
Sử dụng các cái công nghệ thông tin để phục vụ tốt cho.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự. Do đó thì Công an thành phố Thủ Đức cũng đã sử dụng các cái thiết bị bay không người lái để phục vụ cho cái công tác giám sát.
Quản lý địa bàn, kịp thời phát hiện những cái hoạt động của tội phạm, của tệ nạn xã hội để phục vụ tốt cho cái công tác phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm.
Sau hơn một năm triển khai, hiện nay đội hình drone của Công an thành phố Thủ Đức với 36 chiếc dưới sự vận hành của gần 100 cán bộ chiến sĩ đã qua đào tạo kỹ thuật.
Bài bản và chấp hành nghiêm các quy định theo giấy phép của Bộ Quốc phòng đang trở thành một giải pháp mang lại rất nhiều lợi ích thiết thực cho công tác công an, phù hợp với đặc thù địa bàn và bối cảnh tình hình mới.
Các đơn vị trực thuộc Công an thành phố Thủ Đức đã thực hiện gần 1.200 lượt bay drone trong công tác tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy.
Qua đó phát hiện, xử lý kịp thời 120 vụ việc với hơn 230 đối tượng vi phạm pháp luật.
Công an phường Linh Trung là một trong những đơn vị điển hình sử dụng drone vào công tác chuyên môn nghiệp vụ đạt hiệu quả cao.
Sử dụng drone, đơn vị đã đấu tranh, khám phá thành công một số vụ cờ bạc, đá gà quy mô lớn.
Đồng thời, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn phường cũng có nhiều chuyển biến tích cực.
Địa bàn phường Linh Trung những năm về trước là một trong những địa bàn trọng điểm phức tạp và bọn tội phạm thì luôn chú ý vào những địa bàn giáp ranh, địa bàn có tuyến quốc lộ, địa bàn có khu vực mà dân cư tạm trú đông, tội phạm.
Chú ý để hoạt động. Thì khi mà ứng dụng Flycam nào vô công tác thì chúng ta kiểm soát được địa bàn, kiểm soát được tình hình và chúng ta chủ động khám phá và xử lý triệt để các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự, đặc biệt là phòng chống tội phạm.
Do đó tình hình tội phạm nó được chuyển biến rất là rõ rệt.
Hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an điều khiển thiết bị bay không người lái phục vụ công tác tuần tra, kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn đã để lại ấn tượng đẹp và nhận được sự đánh giá cao từ phía người dân.
Với việc phát huy nhiều tính năng ưu việt và đạt được những hiệu quả cao trong thực tiễn, công trình sử dụng drone vào công tác chuyên môn nghiệp vụ của Công an thành phố Thủ Đức không những được vinh danh đạt giải nhì cao quý tại cuộc thi Giải thưởng sáng tạo thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 3 năm 2023 ở lĩnh vực quốc phòng an ninh, là công trình điển hình được nhân rộng thực hiện ở công an 5 thành phố trực thuộc trung ương.
Drone hiện đang thực sự là trợ thủ đắc lực cho đơn vị trong công tác tuần tra, kiểm soát, phòng chống tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh chính trị.